Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh bắt đối tượng Lương Anh Tuấn.
Trú tại phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa. Đây là đối tượng có lệnh truy nã cùng với các đối tượng khác.
Thực hiện gần 30 vụ trộm xe mô tô tại tỉnh Phú Yên.
Chỉ trong vòng 2 tháng qua, đối tượng Lương Anh Tuấn đã thực hiện gần 30 vụ trộm xe mô tô tại tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an đã truy thu được 13 xe trả lại cho người mất.
Đồng thời khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác bảo vệ tài sản.
Nhất là những tháng cuối năm và cận Tết Nguyên đán.
Trước đó, Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang ba đối tượng cùng chú.
Tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên là Lương Anh Tuấn, Đặng Đức Nhật, Võ Tuấn Tú.
Trong lúc đang phá khóa trộm cắp chiếc xe mô tô dựng trước cửa nhà một người dân.
Ở xã Hòa Tân Đông, thị xã Đông Hòa.
Bị phát hiện, Tuấn đã nhanh chân tẩu thoát và trốn vào thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi bị bắt.